Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 1.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì vào chiều ngày hôm nay.
Áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 1 tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vào hồi 13 giờ, vị trí tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 22,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km một giờ.
Và trong 6 giờ tới, vùng áp thấp này tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc và tan dần.
Trong ngày và đêm ngày 14 tháng 6, các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Có khả năng cao xuất hiện mưa rông, lốc xoáy, gió giật mạnh.
Từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6 ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa mưa to.
Riêng vùng núi và Trung Du có mưa to.